Thấu hiểu được sự khó khăn của những học sinh nghèo phải đi học xa nhà.
Tám năm qua, cô giáo Nguyễn Thị Hạnh Nguyên, giáo viên trường tiểu học Thạnh Bình.
Huyện miền núi Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã nấu ăn phục vụ cơm trưa miễn phí cho hàng chục em học sinh.
Việc làm của cô trở thành một động lực mạnh mẽ để mỗi học sinh ở vùng quê nghèo này.
Tiếp tục được đến trường và viết tiếp những mơ ước tương lai.
Hằng ngày cô giáo Hạnh Nguyên thức dậy từ 5 giờ sáng.
Ngoài lo việc nhà, cô còn chuẩn bị sẵn thực phẩm cho bữa trưa của các em học sinh rồi mới lên đường tới lớp.
Tan giờ học, cô lại tất bật nhanh chóng về nhà để kịp nấu ăn cho các con những bữa cơm đủ chất dinh dưỡng.
thế này nhìn thấy các em nó thương quá tôi cứ toàn gọi về đây để nấu thức ăn cho các em nó ăn
Các em nó cứ ngồi ngoài gốc cây gần ăn vì ở trường này không có bán trú. Thế là nhìn thấy các em.
Nó thương quá tôi cứ toàn gọi về đây để nấu thức ăn cho các em nó ăn. Các em nó cũng động viên cô nhiều lắm. Nó bảo cô ơi cô, em về nhà mà em chỉ nhớ cô thôi.
Nhiều năm liền, cô Hạnh Nguyên hoàn thành tốt nhiệm vụ và là giáo viên dạy giỏi có nhiều sáng kiến hay trong giảng dạy.
Được nhận nhiều bằng khen, giấy khen của các cấp, các ngành.
Cô giáo Hạnh Nguyên thì đấy là một trong những cái tấm gương điển hình.
Và tất nhiên ngoài cô Hạnh Nguyên ra rồi thì.
Các thầy các cô khác ở vùng cao thì cũng rất quan tâm đến các em.
Mà nó thể hiện bằng cái việc làm cụ thể trên lớp hàng ngày.
Cũng như là việc rèn giũa đạo đức cho học sinh.
Gần 50 tuổi, dù việc chăm sóc các em học sinh đã rất vất vả.
Nhưng cô Hạnh Nguyên vẫn chưa dừng lại.
Cô làm hết sức mình để các em no cái bụng, vui khỏe, học được nhiều cái chữ.
Sau này có điều kiện giúp gia đình thoát nghèo, xây dựng quê hương giàu đẹp.